Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, trong thời điểm dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, để tăng cường khả năng bảo vệ.
Trước các biến thể SARS-CoV-2, đặc biệt hiện nay có xuất hiện cả biến thể mới Omicron.
Việc tiêm mũi 3 bổ sung nhắc lại là điều cần thiết.
Nhiều người đã tiêm hai mũi vaccine nhưng vẫn có thể nhiễm COVID-19 và có nguy cơ nhập viện.
Về việc tiêm mũi 3 vaccine ngừa COVID-19 có giúp giảm tỷ lệ nhập viện do dịch bệnh này gây ra hay không?
Nếu có thì sẽ giảm bao nhiêu phần trăm?
Quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Để tăng cường khả năng miễn dịch cho những người đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Nhiều nước trên thế giới đã triển khai chiến lược tiêm liều thứ ba vào ít nhất 6 tháng sau liều thứ hai.
Một nghiên cứu gần đây đã kiểm tra tính hiệu quả của chiến lược này bằng cách so sánh khả năng bảo vệ.
Chống lại sự lây nhiễm sau khi tiêm liều thứ ba so với hai liều đầu tiên.
Được biết là hai liều vaccine Pfizer hoặc Moderna có hiệu quả chống lại nhiễm COVID-19 có triệu chứng.
và nghiêm trọng đến chín mươi bốn chín mươi năm
Nhưng hiệu quả này đã giảm dần theo thời gian, người đã tiêm chủng đầy đủ vẫn có thể nhiễm bệnh.
Để đánh giá hiệu quả của liều vaccine thứ ba phòng covid mười chín.
Nhóm nghiên cứu tại Mỹ đã sử dụng hồ sơ sức khỏe của cơ quan quản lý y tế cựu chiến binh của Mỹ.
Nghiên cứu bao gồm gần 440.000 người đã tiêm chủng đầy đủ.
Trong đó có khoảng 74.000 người tiêm Pfizer và 55.000 người tiêm.
Moderna được tiêm liều thứ ba của loại vaccine tương ứng. Độ tuổi trung bình là 72 với khoảng 94% là nam, dưới 2.
Trong cả nhóm đã từng nhiễm COVID-19. Trong thời gian theo dõi, trung bình 16 ngày, kết quả thu được như sau.
Đối với nhóm tiêm Pfizer, tỷ lệ nhiễm COVID-19 sau khi đã tiêm mũi 3 là 0,7.
So với 0,8% sau khi đã tiêm mũi hai.
Và tỷ lệ nhập viện sau khi đã tiêm mũi ba là 0,1% so với 0,2.
Sau khi đã tiêm mũi hai.
Đối với nhóm tiêm Moderna, tỷ lệ nhiễm COVID-19 sau khi đã tiêm mũi 3 là 0,3.
So với 0,6% sau khi đã tiêm mũi hai.
Và tỷ lệ nhập viện sau khi đã tiêm mũi 3 là 0,1% so với 0,2% sau khi đã tiêm mũi 2.
Khi thời gian theo dõi kéo dài trên 90 ngày, kết quả thu được là đối với nhóm Pfizer.
Tỷ lệ nhiễm COVID-19 sau khi đã tiêm đủ hai mũi là 2% và tỷ lệ nhập viện là 0,5%.
Tuy nhiên, sau khi tiêm mũi 3, tỷ lệ nhiễm bệnh đã giảm gần 50%.
Đối với nhóm tiêm Moderna, tỷ lệ tiêm COVID-19 sau khi đã tiêm mũi 2 là 2,6%.
Và tỷ lệ nhập viện là năm.
Tỷ lệ này đã giảm khoảng 50% sau khi tiêm mũi ba.
Mức giảm nhiễm bệnh bắt đầu trong vòng 5 ngày kể từ khi tiêm mũi ba.
Và mức giảm tỷ lệ nhập viện bắt đầu trong vòng 10 ngày.
Điều này có nghĩa là liều thứ ba vaccine Pfizer và Moderna.
Đã ngăn ngừa khoảng một nửa số ca nhiễm COVID-19 sau khi đã tiêm chủng.
Và cũng giảm một nửa tỷ lệ nhập viện ở người cao tuổi.
Hiện nay, để tăng cường miễn dịch, đặc biệt là để chủ động ứng phó với biến chủng Omicron.
Việt Nam đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi tăng cường vaccine COVID-19 cho người dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội và một số tỉnh thành khác.
Bắt đầu triển khai tiêm vaccine mũi ba nhắc lại, bổ sung cho người dân.
Thêm vào đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng có kế hoạch sẽ hoàn thành tiêm mũi 3 cho người dân.
Tết Nguyên đán. Quý vị thân mến, sau khi mỗi dịch bệnh xuất hiện,
Thì giới khoa học luôn cố gắng nghiên cứu và đưa ra những vaccine hiệu quả nhất để phòng ngừa dịch bệnh.
Nhiều người đã đưa ra thắc mắc rằng có những vaccine có tác dụng lâu dài hoặc trọn đời.
Chẳng hạn như vaccine phòng sởi có tác dụng trọn đời, vaccine phòng thủy đậu bảo vệ người tiêm từ 10 đến 20 năm.
Nhưng tại sao vaccine phòng COVID-19 lại cần tiêm mũi 3, thậm chí có thể là mũi 4, mũi 5 nữa?
Để giải đáp thắc mắc này, mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Vaccine không phải là thứ chỉ có trong thời đại Covid-19.
Trước kia, nhân loại đã tạo ra nhiều loại vaccine phòng các bệnh khác nhau.
Nhưng sự khác biệt nằm ở thời hạn của chúng.
Vaccine phòng sởi có tác dụng trọn đời, vaccine phòng thủy đậu bảo vệ người tiêm từ 10 đến 20 năm.
Trong khi vaccine uống ván có tác dụng trong nhiều thập kỷ.
Nhưng Covid-19 trong khi khoa học từng cho rằng chỉ hai mũi vaccine là đủ.
Thì hiện tại nhiều nước đã phải triển khai chiến dịch tiêm chủng mũi ba.
Thậm chí còn dự đoán phải tiêm thêm các.
Mũi khác nữa trong những năm tới.
Về cơ bản, mục đích của vaccine là cung cấp cho cơ thể miễn dịch trước một loại virus.
Mà không gặp rủi ro mắc bệnh nghiêm trọng hoặc tử vong.
Loại vaccine tốt nhất là loại giúp con người không bị lây nhiễm ngay cả khi tiếp xúc với mầm bệnh.
Ruston Antia, giáo sư tại trường đại học Emory cho biết.
Nhưng không phải vaccine nào cũng được như vậy.
Theo Antia, có ba mức bảo vệ của một loại vaccine.
Chúng bao gồm bảo vệ hoàn toàn trước nguy cơ lây nhiễm và lan truyền bệnh.
Bảo vệ trước nguy cơ mắc bệnh nặng và lan truyền bệnh.
Hoặc chỉ bảo vệ trước nguy cơ mắc bệnh nghiêm trọng.
Trong đó, hiệu quả của vaccine sẽ phụ thuộc vào nhiều yếu tố như độ phản ứng của hệ miễn dịch.
Kháng thể thoái hóa nhanh đến mức nào? Khả năng tiến hóa của virus.
Và đặc biệt là vị trí lây nhiễm, qua da, qua đường hô hấp.
Lịch sử đã chứng minh các loại vaccine hiệu quả nhất đều sử dụng virus nhân bản.
Qua đó cho hiệu quả miễn dịch kéo dài hơn, giống như sởi và thủy đậu.
Vaccine không nhân bản.
Và loại dựa vào nền tảng protein như uống ván sẽ không có hiệu quả kéo dài.
Nhưng có thể được tăng cường bằng tá dược để phản ứng.
Vaccine phòng uống ván và viêm gan A cũng áp dụng điều này.
Vaccine Johnson Johnson và AstraZeneca phòng COVID-19 sử dụng adenovirus không nhân bản.
Nhưng không kèm thêm tá dược.
Trong khi đó, vaccine Pfizer và Moderna lại sử dụng công nghệ mRNA.
Với các hoạt động hoàn toàn khác, không có virus bên trong.
Phức tạp hơn, virus và vi khuẩn có.
Thể đột biến để trốn thoát miễn dịch của cơ thể và trở nên khó kiểm soát hơn.
Sởi, rubella, thủy đậu gần như không có đột biến, nhưng Covid-19 thì khác.
Có rất nhiều biến thể đã xuất hiện, trong đó ít nhất 5 loại được liệt vào danh sách.
Gây lo ngại của WHO.
Bao gồm cả Delta, biến thể chiếm ưu thế toàn cầu hiện nay.
Và Omicron, biến thể mới được cho là lây nhiễm mạnh hơn cả Delta.
Sự đột biến của virus thật sự khiến cho khả năng vận hành của vaccine phức tạp hơn.
Slivka nhận định, bạn phải theo đuổi quá nhiều mục tiêu.
Giống như virus cúm cũng đột biến, nhưng chúng đã thích nghi bằng cách tạo ra các loại vaccine cúm mới.
Và đang tiệm cận đến khả năng đón đầu biến thể mới mỗi năm.
Bỏ qua chuyện sản xuất ra một loại vaccine hiệu quả để chống lại thứ virus biến đổi liên tục.
Một số người đang hy vọng rằng nhân loại sẽ chống lại được Covid-19 bằng cách đạt miễn dịch cộng đồng.
Nhưng theo tiến sĩ Antia, cách virus corona lây nhiễm cho cơ thể khiến cho mục tiêu này cũng không hề dễ dàng.
Với các bệnh lây nhiễm qua đường hô hấp, vaccine khó lòng tạo ra miễn dịch cộng đồng đủ lâu mà chỉ trong ngắn hạn.
Nó sẽ phụ thuộc vào khả năng biến đổi của virus và thời hạn miễn dịch tồn tại.
Lý do một phần là bởi virus corona nhân bản ở cả phần trên và phần dưới của đường hô hấp.
Vòng tuần hoàn giữa phổi và cơ thể là rất tốt, nhưng bề mặt lỗ mũi thì không.
Chúng ta sẽ chặn được bệnh nặng vì kháng thể tồn tại ở đường hô hấp dưới.
Nhưng ở bên phần trên, nguy cơ lây nhiễm sẽ tồn tại.
Nhìn chung, có thể trong tương lai vaccine COVID-19 sẽ được cập nhật để chống lại các biến thể mới.
Theo như các chuyên gia đến từ Đại học Imperial College London.
Thế hệ vaccine mới có thể tập trung vào cải thiện hệ miễn dịch trong môi trường ẩm ở mũi và phổi.
Dẫu vậy, thì vào lúc này, cách duy nhất để cải thiện miễn dịch với Covid-19 là phải tiêm vaccine mà thôi.
Quý vị thân mến, như vậy việc phải tiêm vaccine phòng COVID-19 bổ sung là do virus SARS-CoV-2.
Luôn có những thể đột biến mới.
Khiến cho những hiệu quả về vaccine dần giảm đi.
Có một số hy vọng rằng sẽ có miễn dịch cộng đồng để chống lại COVID-19.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, cách mà virus của COVID-19 lây lan trong cơ thể.
Đặc biệt là với bệnh lây nhiễm qua đường hô hấp.
Việc tạo miễn dịch cộng đồng cũng chỉ là trong một thời gian ngắn hạn.
Vì vậy, việc tiêm mũi bổ sung nhắc lại là một điều cần thiết.
Cải thiện hệ miễn dịch và chống lại sự tấn công của virus.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Nếu yêu thích chương trình, quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo.
Để không bỏ lỡ những thông tin thú vị.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị thân mến, như vậy việc phải tiêm các mũi vaccine phòng COVID-19 bổ sung.
Là do virus SARS-CoV-2 luôn có những thể đột biến mới.
Khiến những hiệu quả về vaccine dần giảm đi.
Có một số hy vọng rằng sẽ có miễn dịch cộng đồng để chống lại COVID-19.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, cách mà virus của COVID-19 lây lan trong cơ thể.
Và đặc biệt với bệnh lây nhiễm qua đường hô hấp.
Việc tạo miễn dịch cộng đồng thì chỉ trong thời gian ngắn hạn.
Vì vậy, việc tiêm mũi bổ sung nhắc lại là một điều cần thiết.
Cải thiện miễn dịch và chống lại sự tấn công của virus.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.